Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc hướng dẫn thực hiện điều chỉnh nội dung dạy học kỳ 2 năm 2019.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam đã ban hành các công văn hướng dẫn, yêu cầu các cấp học kịp thời điều chỉnh.
Xếp thời khóa biểu phù hợp với tình hình thực tế, bảo đảm kết thúc năm học vào ngày 15 tháng 7.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam chỉ đạo thống nhất không kiểm tra, đánh giá đối với những nội dung kiến thức đã tinh giản.
Đối với các nội dung không dạy, không làm, không thực hiện.
Khuyến khích học sinh tự học, các tổ nhóm chuyên môn và giáo viên xây dựng kế hoạch dạy học chi tiết theo hướng dạy nội dung cơ bản.
Bảo đảm hoàn thành chương trình trong thời gian còn lại của năm học 2019-2020, phù hợp với tình hình thực tiễn tại địa phương, cơ sở giáo dục.